Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Hồ Xuân Hải, trú tại xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm.
Để điều tra về hành vi giết người.
Hải là nghi can gây ra vụ giết 4 người gây chấn động dư luận vào ngày 23 tháng 8 vừa qua.
Điều đáng nói, các nạn nhân là vợ và ba người con gái ruột của Hải.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, gia đình Hồ Xuân Hải đầu tư làm trại nuôi heo.
Do làm ăn thua lỗ nên Hải đã có ý định giết vợ và các con rồi sau đó tự sát.
Để thực hiện ý định, vào chiều ngày 22 tháng 8, đối tượng đi mua bình khí co loại 40 kg.
Dây ống nhựa rồi mang về nhà cất vào ngôi nhà hoang gần nhà.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 8, khi vợ và ba người con gái đã ngủ say trong phòng kín có điều hòa.
Hải đã đưa bình khí co và các đoạn ống nhựa về nhà, đấu một đầu ống vào van bình khí.
Và một đầu vào lỗ thông gió trên cửa sổ phòng ngủ, sau đó vặn van xả khí co vào phòng.
Đối tượng Hải sau đó ngồi uống rượu khoảng 30 phút rồi khóa van bình khí co.
Cắt trở lại ngôi nhà hoang rồi vào căn phòng nơi có vợ và ba người con.
Đến 10 giờ sáng ngày 23 tháng 8, vụ việc được người dân phát hiện và báo cơ quan công an.
Thời điểm này, vợ và ba người con của Hồ Xuân Hải đều đã tử vong.
Còn đối tượng Hải đang thoi thóp nên được đưa đi cấp cứu.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định cả bốn nạn nhân đều tử vong do ngộ độc khí co.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của Hồ Xuân Hải.